Đến chiều ngày 4 tháng 7 thì dịch tả lợn châu Phi đã lây lan trên 13 huyện thành phố của tỉnh Cao Bằng.
131 trên 199 xã phường phát hiện dịch, trên 50.000 con lợn đã bị tiêu hủy với tổng trọng lượng lên tới hơn 1.000 tấn.
Dịch tả lợn châu Phi đang ngày càng diễn biến phức tạp và khó lường.
Cao Bằng đang căng mình để thực hiện các biện pháp chống lại dịch bệnh này.
Ngay từ lúc dịch bệnh tả lợn châu Phi chưa được phát hiện trên địa bàn.
Tỉnh Cao Bằng đã tích cực triển khai các biện pháp phòng chống bằng việc thành lập các chốt kiểm soát.
Kiểm dịch tại hai cửa ngõ quốc lộ 3 giáp tỉnh Bắc Cạn và quốc lộ 4 giáp với tỉnh Lạng Sơn.
Tuy nhiên, dịch bệnh vẫn lây lan qua nhiều cách khác nhau nên việc ngăn chặn dịch vào địa bàn gặp nhiều khó khăn.

tỉnh cao bằng cũng khuyến cáo người dân không nên vội tái đàn do dịch bệnh đang bùng phát mạnh mẽ
Hỗ trợ cho người dân hợp lý và nhanh nhất. Tỉnh Cao Bằng cũng khuyến cáo người dân không nên.
Tái đàn do dịch bệnh đang bùng phát mạnh mẽ và chưa có vaccine phòng bệnh cũng như thuốc đặc trị cho loại dịch bệnh này.
Người dân nên chuyển sang nuôi đàn gia súc khác thay vì chờ đến khi dịch bệnh được khống chế.